Trú tại tập thể Thành Công, quận Ba Đình, Hà Nội đã gây tai nạn liên hoàn trong lúc các phương tiện giao thông đang chờ đèn đỏ theo hướng Lê Duẩn Giải Phóng.
Vụ tai nạn xảy ra đúng vào giờ cao điểm, hậu quả đã khiến 6 xe máy gặp nạn nhưng hai xe máy không ảnh hưởng nhiều.
Người điều khiển đã đi khỏi hiện trường, còn 4 xe hỏng, 4 người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Xe ô tô gây tai nạn bị xì lốp trước bên trái móc đầu.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, tổ cảnh sát giao thông đã đến hiện trường hỗ trợ đưa người bị thương đi cấp cứu và bảo vệ hiện trường phục vụ công tác điều tra.
Hiện chưa xác định nguyên nhân vụ tai nạn, cơ quan điều tra phải căn cứ vào kết quả đo nồng độ cồn của lái xe và kết quả khám xe.